Thực hiện hướng dẫn của Ban Tuyên giáo Trung ương, tỉnh Thanh Hóa đã xây dựng kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm ngày mất của người.
Trong dịp này, các nội dung chính sẽ được Thanh Hóa triển khai gồm tổ chức hội nghị đánh giá, làm rõ những thành tựu và bài học rút ra qua 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp tỉnh Bác Hồ với Thanh Hóa, Thanh Hóa 50 năm thực hiện di chúc của người, tổ chức cuộc thi cấp tỉnh về học tập di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trưng bày chuyên đề tại khu văn hóa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, xây dựng phim tài liệu 50 năm Thanh Hóa thực hiện di chúc của người, tổ chức các hoạt động giáo dục truyền thống.
Nhất là cho thế hệ trẻ, phát động đợt cao điểm hưởng ứng sáng tác và quảng bá các tác phẩm văn học nghệ thuật và báo chí về chủ đề đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.